Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là đến nay trong số các F0 đang điều trị có hơn 3.000 ca nặng.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 40.164 ca một ngày.
Dự báo trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại vào mùa lễ hội năm hai nghìn hai mươi.
Có thể tiếp tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Trong bối cảnh dần mở cửa các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại sẽ làm gia tăng số nhập viện.
Tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế, đặc biệt là tác động đến nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Người già, người có bệnh nền.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch covid mười chín, Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo quyết liệt tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, cụ thể như sau.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia và các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về chủ động phòng chống dịch covid mười chín.
Ubnd các cấp thực hiện nghiêm nghị quyết số 128.
Nqcp của chính phủ về thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và quyết định số 218 QD bit của Bộ Y tế.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các biện pháp y tế, giám sát, xét nghiệm, cách ly, điều trị.
Hành chính liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh, du lịch, mở cửa trường học, đi lại của người dân.
Đảm bảo khoa học thống nhất trong công tác phòng chống dịch gắn với thực hiện tốt.
Việc khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Điều trị toàn diện, phân tầng điều trị.
Giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Thực hiện nghiêm công tác phân luồng, phân tuyến, tổ chức thu dung điều trị hiệu quả ở các tuyến.
Cung ứng và bảo đảm đủ thuốc, sinh phẩm, xét nghiệm, vật tư tiêu hao, trang thiết bị, trang bị phòng hộ.
Đặc biệt là oxy y tế tại các cơ sở điều trị, tăng cường tổ chức cách ly, chăm sóc điều trị tại nhà.
Công tác kết nối, hội trần, theo dõi, tư vấn điều trị từ xa, kịp thời chuyển tuyến.
Chuyển tầng điều trị, không để xảy ra tình trạng người mắc covid mười chín không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được quản lý và theo dõi y tế, cấp phát thuốc điều trị.